Tin bão gần Biển Đông, hồi 19 h ngày 20 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 122,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông đảo Luzon của Philippines, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đến 19 h ngày 21 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 117,2 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 510 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Đến 19 h ngày 23 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 150 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, tức là từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.